Để sớm khắc phục hậu quả áp thấp nhiệt đới, bão và mưa lũ nhằm ổn định đời sống, sản xuất và sinh hoạt cho nhân dân trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã có tờ trình đề nghị Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai các bộ.
Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Kế hoạch và Đầu tư, Tài chính và các bộ ngành liên quan hỗ trợ khẩn cấp cho địa phương.
Vừa qua, bão số 3 và mưa lũ đã gây thiệt hại nặng nề trên địa bàn.
Tỉnh Nghệ An đề xuất và được Trung ương hỗ trợ cơ số thuốc hóa chất gồm phèn chua, cloramin B bột, viên khử Aquatab, Permethrin 50 EC, clorin, iodine.
Tỉnh Nghệ An cũng đề nghị hỗ trợ khẩn cấp kinh phí hơn 280 tỷ đồng để hỗ trợ dân sinh và hỗ trợ khôi phục sản xuất nông nghiệp.
Xây dựng hệ thống cấp báo động lũ và bản đồ ngập lụt lưu vực sông Hiếu, khắc phục sửa chữa các công trình hạ tầng thiết yếu như trường học.
Các công trình giao thông, thủy lợi và các công trình hạ tầng khác.